Hiện đang là thời điểm mà nông dân đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi thu hoạch hành tím vụ hè thu.
Đáng mừng là năm nay nhờ thời tiết thuận lợi cùng với nguồn giống có chất lượng nên vụ hành này bà con Lý Sơn đều bội thu.
Năm nay, nông dân đảo Lý Sơn gieo trồng được gần 200 hectare hành.
So với các vụ trước, vụ này hành ít sâu bệnh, sản lượng ước đạt trên 2.200 tấn.
Thời điểm đầu vụ, lượng hàng trên thị trường khan hiếm nên thương lái thu mua hành với giá cao từ 35 đến 40 nghìn đồng một kg.
Nhưng khi bước vào vụ thu hoạch đại trà, cùng với việc vận chuyển hành vào đất liền tiêu thụ gặp nhiều khó khăn do biển động.
Khiến giá hành bắt đầu giảm mạnh, tuy nhiên nông dân vẫn có lãi.
Hành trước, bà con nông dân Lý Sơn thất thu vì năng suất sản lượng thấp do hạn hán kéo dài.
Đến vụ hè thu, mặc dù giá cả liên tục biến động nhưng lại được mùa nên bà con nông dân cũng không bị ảnh hưởng nhiều.